Cách đây không lâu, công luận dậy sóng bởi phản hồi của du khách Úc về chất lượng kém của tour 2 ngày một đêm ngủ tàu trên Vịnh Hạ Long.
Mới đây, công ty du lịch Viettravel chi nhánh Hải Phòng lại bị tố tổ chức chuyến du lịch châu Âu như đi hành xác khiến du khách mệt mỏi bức xúc.
Tình trạng tour kém chất lượng, thậm chí là tour lừa đảo vẫn đang diễn ra công khai hàng ngày, nhưng đến nay vẫn chưa có biện pháp ngăn chặn.
Mới đây, công ty du lịch Vietravel chi nhánh Hải Phòng bị khách hàng tố bán tour kém chất lượng, khiến nhiều người thêm bức xúc.
Mặc dù đoàn khách trên phải chi đến 1,7 tỷ đồng mua tour du lịch châu Âu 10 ngày nhưng lại nhận về dịch vụ quá kém như đi tàu chợ, tàu nhồi nhét khách đông không có chỗ ngủ, thức trắng đêm vạ vật, phòng nghỉ bị dột, hướng dẫn viên không biết đường nên để đoàn bị lạc.
Đáng chú ý, đây không phải là lần đầu tiên khách thất vọng với dịch vụ của Vietravel.
Viettravel Hải Phòng trong nhiều năm qua là đều có những cái lỗi rất lớn, ví dụ như là bỏ khách tại sân bay, ví dụ như là để người đi du lịch trốn ở nước ngoài.
Và thanh tra du lịch Hải Phòng đã từng xử phạt rất nhiều lần. Mà rất tiếc rằng là cái việc xử phạt đó hình như chưa đủ.
Cho nên là tôi cho rằng cái Vietravel nói chung là một cái tổ chức du lịch tương đối tốt, nhưng mà riêng Hải Phòng thì là một cái vấn đề nó nổi cộm.
Và nổi cộm trong nhiều năm nay. Và đó là một cái hình ảnh rất là xấu trong du lịch Việt Nam, nó cản trở đến cái sự phát triển mà là cái bức tranh phục vụ nó mang tính chất là không chuyên nghiệp.
Những cái câu chuyện này nó lan tỏa rất nhanh, cái xấu lan tỏa rất là nhanh.
Thế còn những cái tốt của ngành du lịch ấy, ví dụ như là người ta, khách du lịch thường người ta đi thì người ta thường có cái ghi chép và đánh đánh giá.
Ở đâu để đánh giá ngôi sao cho cái này đáng 1 sao, 2 sao, 3 sao, 4 sao, 5 sao.
Tiếc rằng là Việt Nam mình là chưa có cái chuẩn mực đánh giá cho ngành du lịch.
Hiện nay, việc lợi dụng internet để chào bán các tour du lịch giá rẻ hoặc nhái thương hiệu của các doanh nghiệp du lịch lớn.
Có tiếng để chào bán các sản phẩm rẻ tiền, không đảm bảo đã khiến cho nhiều người mất tiền oan, các doanh nghiệp làm ăn chân chính bị ảnh hưởng.
Tình trạng này vẫn cứ diễn ra công khai hàng ngày, nhưng đến nay vẫn chưa có biện pháp ngăn chặn.
Tôi nghĩ rằng là cần phải xử nghiêm.
Và nếu cần tước giấy phép.
Tước giấy phép như trường hợp vừa rồi bỏ khách lang thang ở châu Âu.
Như vậy nằm ở ga tàu, nằm ở rìa khách sạn 6-7 người trong một cái toa tàu như vậy.
Thì người ta khiếu nại đó là cái việc rất là nghiêm trọng.
Và cần thiết thì có thể là tước giấy phép trong một thời hạn nào đó.
Thời gian qua, ngành du lịch đang nỗ lực để có những bước chuyển mình đáng kể.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Mà đặc biệt là tình trạng như trên làm mất đi hình ảnh đẹp của du lịch Việt Nam.